Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện số 1658 về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán, Canh Tý và lễ hội xuân hai nghìn hai mươi.
Trong đó công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Như vi phạm nồng độ cồn, ma túy, chạy quá tốc độ quy định sẽ được tăng cường thực hiện.
Công điện nêu rõ, để bảo đảm trật tự an toàn giao thông cho nhân dân vui đón Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán Canh Tý và lễ hội xuân năm hai nghìn hai mươi.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, các bộ ngành.
Các tổ chức chính trị xã hội và Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Căn cứ thẩm quyền, trách nhiệm được giao, chỉ đạo thực hiện các nhiệm vụ, giải pháp.
Trong đó nâng cao năng lực, chất lượng dịch vụ vận tải hành khách, đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Trong dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán Canh Tý, lễ hội xuân năm hai nghìn hai mươi.
Yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải, bảo đảm an toàn kỹ thuật phương tiện trong hoạt động vận tải.
Bên cạnh đó có phương án tổ chức vận tải hành khách phù hợp, đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Kiên quyết không để hành khách về quê ăn Tết chậm do thiếu phương tiện, giảm thiểu tình trạng chậm.
Hủy chuyến, xử lý nghiêm tình trạng tăng giá vé trái quy định.
Đồng thời phát hiện và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật đối với các hành vi vi phạm của lực lượng thi hành công vụ.
Trong tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.